Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công một đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Bắt giữ một đối tượng cùng lượng lớn ma túy các loại.
Vào khoảng 16 h ngày hôm qua tại khu vực bản Khe Nằn, xã Chiêu Liêu, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Các lực lượng chức năng thuộc Công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị thuộc Bộ đội Biên phòng.
Và Cục Hải quan tỉnh Nghệ An đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang đối tượng Già Sái Phia.
Chú tại bản Hồi Sai, xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, thu giữ hai bánh heroin, 6 viên ma túy tổng hợp.
Ba kg kentamin, một con dao. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Cũng tại tỉnh Đồng Nai, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 11 đối tượng chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Đối tượng bị khởi tố tất cả đều trú tại tỉnh Đồng Nai.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch đã bắt quả tang 11 đối tượng trên đang đánh bạc.
Dưới hình thức bài cào tại một kho hàng của một công ty ở khu công nghiệp Nhân Trạch 1.
Thu giữ một bộ bài tay và gần 43 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận đã tham gia đánh bạc ăn thua từ 50.000 đồng đến 500.000 đồng mỗi ván thì bị bắt giữ.
Ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết là trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Cả nước xảy ra 216 vụ tai nạn giao thông, làm chết 121 người, bị thương 138 người.
Cụ thể, trên đường bộ xảy ra 214 vụ tai nạn giao thông làm chết 120 người, bị thương 137 người.
Đường sắt xảy ra hai vụ tai nạn giao thông, làm chết và bị thương hai người.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương đã kiểm tra.
Phát hiện xử lý hơn 25.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 25 tỷ đồng, tạm giữ 110 ô tô, hơn 4.000 xe máy.
Tước giấy phép lái xe hơn 2 trường hợp.
Trên đường bộ đã kiểm tra xử lý hơn 25,5 nghìn trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 25 tỷ đồng, tạm giữ 110 xe ô tô, hơn 25,5 nghìn xe máy và tước hơn 2.000 giấy phép lái xe. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin nhịp sống 24 trên 7. Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7. Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh cho biết những cơ sở giáo dục thuộc vùng dịch cấp độ 1.
Có thể tổ chức dạy học 2 buổi trên một ngày hoặc là bán trú từ ngày 14 tháng 2 cho tất cả các khối theo nhu cầu của học sinh và phụ huynh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết, những cơ sở giáo dục thuộc vùng dịch cấp độ 1 có thể tổ chức dạy học hai buổi mỗi ngày.
Hoặc bán trú từ ngày 14 tháng 2 cho tất cả các khối theo nhu cầu của học sinh và phụ huynh.
Đối với các học sinh đi học trực tiếp, giáo viên tổ chức hướng dẫn các hoạt động.
Học tập theo nhóm, có giải pháp củng cố bồi dưỡng kiến thức đối với những học sinh chưa học trực.
Tuyến hoặc có học trực tuyến nhưng không đạt được yêu cầu về phẩm chất năng lực. Đối với.
Các học sinh chưa đi học trực tiếp sẽ tiếp tục học từ xa, hoàn thành các nhiệm vụ học tập.
Theo hướng dẫn của giáo viên. Những cơ sở giáo dục thuộc vùng dịch cấp độ 1 có thể tổ chức.
Dạy học hai buổi mỗi ngày hoặc bán trú từ ngày 14 tháng 2 cho tất cả các khối theo nhu cầu của.
Học sinh và phụ huynh. Từ ngày 21 tháng 2, các trường tiểu học sẽ thực hiện giảng dạy chương trình.
Tuần 20 của năm học. Việc kiểm tra định kỳ dành cho học sinh khối 1, khối 2 sẽ được thực hiện.
Vào tuần thứ 21. Trước đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm đã có văn bản cho phép học sinh tiểu học đi học lại.
Từ ngày 14 tháng 2.
Trung tâm Cảnh sát 113 Công an tỉnh Trà Vinh.
Vừa khống chế bắt giữ đối tượng ngáo đá tại hẻm số 2 thuộc phường 1 thành phố Trà Vinh.
Sau khi người dân báo tin đối tượng này dùng dao chém bị thương ba người.
Cảnh sát 113 nhanh chóng đến hiện trường, khi này đối tượng ngáo đá vẫn còn cầm dao vùng loạn xạ.
Cảnh sát 113 lập tức dùng các biện pháp tiến hành khống chế, tước hung khí, bắt giữ đối tượng.
Kịp thời đưa ba người bị thương đi cấp cứu, gồm ông Trương Ngọc Báo, 72 tuổi, chủ nhà trọ.
Bà Trương Thị Thanh Nga, 51 tuổi, con ông Báo, và Nguyễn Thị Hậu, 22 tuổi, ngụ khóm 4 phường 5 thành phố Trà Vinh.
Tại hiện trường, cảnh sát 113 thu giữ thêm một con dao khác có dính nhiều máu và tiến hành áp giải đối tượng về cơ quan công an làm việc.
Bước đầu xác định đối tượng tên Tô Phát, 25 tuổi, ngụ khóm 1 phường 2 thành phố Trà Vinh, cùng vợ thuê phòng trọ của ông Báo để sinh sống.
Do đối tượng sử dụng ma túy nên ngáo đá và đánh đập vợ.
Nghe tiếng la hét, ông Báo đến can ngăn thì bị Phát dùng dao tấn công.
Ông Báo chạy ra ngoài thì Phát tiếp tục đuổi theo đâm và rượt chém bà Nga gần đó.
Hiện vụ việc, cảnh sát 113 đã bàn giao đối tượng tang vật cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh điều tra làm rõ xử lý.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc tại xã Phước An.
Với nhiều đối tượng tham gia, thu giữ gần 80 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật khác, ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Lực lượng phối hợp gồm trinh sát hình sự công an huyện Nhân Trạch, cảnh sát cơ động Bộ Công an và công an xã Phước An.
Bất ngờ đột kích vào căn nhà của Nguyễn Phú Hoàng, 58 tuổi, ngụ ấp Búa Thạnh, xã Phước An, huyện Nhân Trạch, phát hiện một tụ điểm đánh bạc ăn tiền.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã chạy tán loạn, nhưng lực lượng công an đã khống chế được 22 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng thu giữ 3 bộ bài tây, một chiếu bạc và một mảnh vải để trải làm chiếu bạc, 6 xe máy và gần 80 triệu đồng. Đứa cháu nó có súng lại, nó kêu là thôi chú trải chiếu đánh bạc rồi chú đem cái thùng lon ra con lấy sau rồi đưa cho chú. Đó, rồi tôi mới đồng ý.
tại hiện trường lực lượng công an đã chạy tán loạn nhưng lực lượng công an đã chạy tán loạn sáu xe máy và gần tám mươi triệu đồng
Qua đấu tranh, công an huyện Nhân Trạch xác định có 15 đối tượng, trong đó có 7 phụ nữ trực tiếp tham gia tổ chức đánh bạc và đánh bạc, tất cả đều ngụ tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận một ván ăn thua từ 200 đến 500 ngàn đồng, chơi từ 19 đến 22 giờ thì bị bắt.
Công an huyện đã chỉ đạo lực lượng các đội nghiệp vụ chủ công và hai là công an xã, đồn khu công nghiệp tăng cường công tác tuyên truyền.
Thứ hai là tăng cường.
cơ quan huyện đã chỉ đạo lực lượng các đội nghiệp vụ chủ công và hai là công an xã đồn phúc nghiệp tăng cường công tác